Thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Sở Y tế Hà Nội cho hay, từ 6 giờ đến 12 giờ ngày hôm nay 15 tháng 9, Hà Nội ghi nhận 11 ca bệnh COVID-19.
Trong đó có 7 ca tại khu cách ly và 4 ca tại khu phong tỏa. Phân bố theo các quận huyện là Thanh Xuân 3, Hoàng Mai, Thanh Trì, Đông Anh đều 2 ca, Hai Bà Trưng, Hà Đông đều 1 ca.
Trước đó, trong sáng ngày hôm nay, trên địa bàn thành phố Hà Nội ghi nhận 3 ca dương tính với virus SARS-CoV-2, trong đó có 2 ca tại trung cư A4 Đền Lử, 1 ca tại Thanh Xuân.
Ubnd quận Đống Đa cũng đã ban hành quyết định về việc thiết lập vùng cách ly y tế tại phường Thổ Quan từ 19 h ngày 14 tháng 9 để phòng chống dịch COVID-19.
Theo đó, vùng cách ly y tế gồm toàn bộ ngõ Trung Tả và từ số nhà 3 đến số nhà 45 đường ven Hồ Văn Trương.
Vùng cách ly y tế này có tổng số là
Hộ gia đình với 1.330 nhân khẩu.
Cũng trong ngày hôm nay 15 tháng 9, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định Ngô Hoàng Nam đã ký quyết định áp dụng biện pháp phong tỏa tạm thời 5 phường.
Bao gồm Hải Cảng, Trần Hưng Đạo, Đống Đa, Nguyễn Văn Cử và Ngô Mây để tầm soát toàn dân nhằm phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Thời gian thực hiện là 48 giờ kể từ 0 giờ ngày 16 tháng 9.
Quyết định này được đưa ra sau khi xuất hiện nhiều chuỗi lây nhiễm dịch COVID-19 trong cộng đồng ở năm phường này.
Các trường hợp lây nhiễm liên quan đến một tài xế xe tải ở tổ 18 khu vực 4 thuộc phường Hải Cảng, thành phố Quy Nhơn.
cho đến sáng ngày hôm nay mười năm tháng chín tp quy nhơn đã có bốn mươi sáu ca mắc covid mười chín liên quan đến ổ dịch nguy hiểm này
Covid 19 liên quan đến ổ dịch nguy hiểm này.